Theo báo cáo về tình hình dịch bệnh của Sở Y tế Hà Nội, chỉ từ ngày 14 đến ngày 20 tháng 10, toàn thành phố ghi nhận thêm 831 ca mắc sốt xuất huyết.
Như vậy, từ đầu năm đến nay, thành phố có 7.646 ca mắc sốt xuất huyết nhưng chưa ghi nhận trường hợp tử vong.
Bệnh nhân mắc sốt xuất huyết có xu hướng gia tăng từ tháng 9 đến nay.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội dự báo những tháng cuối năm, tình hình dịch bệnh sốt xuất huyết trên địa bàn thành phố tiếp tục diễn biến phức tạp.
Số ca mắc có thể tăng cao do chu kỳ của đỉnh dịch thường vào tháng 10 và tháng 11.
Do đó, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội yêu cầu Trung tâm Y tế các quận, huyện, thị xã tăng cường hoạt động giám sát dịch.
Triển khai chiến dịch tổng vệ sinh môi trường, diệt bọ gậy và chiến dịch phun hóa chất.